Tự hào là nơi thành lập chi bộ đảng đầu tiên của tỉnh Thanh Hóa.
Trong 90 năm xây dựng và phát triển, Đảng bộ huyện Đông Sơn đã lãnh đạo nhân dân vượt qua nhiều khó khăn.
Từng bước đưa Đông Sơn đổi mới, phát triển và hội nhập.
Ngày 25 tháng 6 năm 1930, dưới sự lãnh đạo của Xứ ủy Bắc Kỳ, tại làng Hàm Hạ, nay là khu phố Đại Đồng.
Thị trấn Rừng Thông, chi bộ Hàm Hạ cũng là chi bộ cộng sản đầu tiên của tỉnh Thanh Hóa được thành lập.
Các hoạt động đoàn kết nông hội nhanh chóng phát triển với tôn chỉ đánh đổ thực dân phong kiến.
Chống quan lại địa phương cướp ruộng đất, sách nhiễu nông dân.
Trải qua 90 năm, đến nay thu nhập bình quân đầu người tại Đông Sơn đạt 49 triệu đồng một năm.
Là đơn vị đầu tiên trong toàn tỉnh có 100% trường trung học cơ sở đạt chuẩn quốc gia.
Xã thị trấn đạt tiêu chí an toàn thực phẩm.
Năm 2019, huyện Đông Sơn đã được Thủ tướng Chính phủ công nhận huyện đạt chuẩn nông thôn mới.